Vừa mới chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản vào tháng 1 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Huỳnh Thị Ái, trú tại thị trấn Tân Mạc Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, đối tượng này đột nhập vào nhà dân tại xã Hoài Châu, thị xã Hoài Nhơn cậy phá khóa tủ, lục tìm và lấy trộm nhiều tài sản gồm vàng, tiền mặt với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hoài Nhơn xác định Huỳnh Thị Ái là đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hoài Nhơn.
Trong khi đó tại Kiên Giang, đối tượng từng có 7 tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù thì tiếp tục tái phạm.
Trịnh Phú Quốc trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày mười tháng 5, sau khi chấp hành xong án phạt tù 2 năm về trộm cắp tài sản, Quốc ở huyện Hòn Đất xin làm ngư phủ nhưng không ai nhận.
Vào sáng ngày 13 tháng 5, thấy nhà dân ở ấp Bình.
Thuận, xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất có người đang ngủ nhưng không khóa cửa.
Quốc đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động và một sợi dây chuyền vàng 24K.
Thì bị người dân đuổi theo bắt được cùng tăng vật giao cho cơ quan công an xử lý.
Vào khoảng 6 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, một đám cháy đã bùng phát tại quán cơm tấm ở góc đường Lê Lợi.
Ngô Quyền, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai nhân viên trong quán và một khách vào mua cơm đã bị lửa táp vào người bỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do rò rỉ bình ga.
Hai nhân viên trong quán gồm một nam một nữ và một khách đến mua cơm bị bỏng nặng.
Được người dân đưa ra khỏi hiện trường chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Người dân và nhân viên của quán đã sử dụng bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức đã điều động phương tiện.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để triển khai dập lửa.
Thời điểm này ngọn lửa đã bao trùm hầu như toàn bộ quán cơm và có nguy cơ lan sang các nhà dân lân cận.
Cán bộ chiến sĩ chữa cháy đã triển khai vòi rồng theo nhiều hướng khoanh vùng, không cho đám cháy lan rộng.
Sau 30 phút đám cháy được khống chế, nhiều tài sản trong quán cơm bị cháy và hư hỏng nặng.
Hiện trường vụ cháy được phong tỏa phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, người dân ở nhiều khu vực các tỉnh phía Bắc chật vật với cảnh bị cắt điện luân phiên.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho hay nguy cơ thiếu điện khu vực phía Bắc vào một số ngày nắng nóng cao điểm vẫn hiện hữu do nguồn nước về các hồ thủy điện vô cùng khó khăn.
Để tránh nóng thì nhiều người dân còn nghĩ ra cách là vào ô tô bật điều hòa, đóng kín cửa để ngủ hay nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, ít người biết rằng việc làm này là vô cùng nguy hiểm.
Mới đây ở thành phố Hải Phòng đã xảy ra sự việc đau lòng khi một người tử vong, hai người nhập viện do bị ngạt khí trong khi ngủ tại ô tô.
Đêm ngày 1 tháng 6 tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, do nhà bị mất điện, ba bố con vào ô tô để trong nhà xe, nổ máy, bật máy lạnh, đóng kín cửa để ngủ.
Sau đó một người bị tử vong, hai người nhập viện do ngạt khí quá lâu. Đáng chú ý, đây không phải lần đầu xảy ra sự việc tương tự.
Ô tô được chế tạo.
Không phải để ngủ. Đầu tiên chúng ta phải nắm chắc cái điều đó.
Khi mà xe hơi chạy trên đường thì nó có cái không khí nó làm mát.
Tuy nhiên là đậu tại chỗ, đặc biệt là trong cái không gian hạn chế thì nhiệt độ nó tăng cao hơn.
Và vì thế thì cái hiệu suất mà sản sinh ra khí CO nó tăng cao.
Thì nó sẽ dẫn đến là nó gây ngộ độc cho người mà bị tiếp xúc, không cứ phải là nạn nhân ở trong xe.
Nếu xe đó mà để ở trong gara, ở trong nhà.
Khi đó có thể khuếch tán và gây độc cho cả ngôi nhà.
Trong cái khí xả của động cơ không chỉ có CO2, CO mà có cả các hydrocarbon và các cái chất độc khác.
Nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe là khác nhau.
Đặc biệt với những người sử dụng chất kích thích thì cái nguy cơ ngộ độc còn khác nữa.
Trong tình huống bắt buộc phải ngủ hay nghỉ ngơi tại xe thì nên đỗ xe ở nơi thoáng khí, tắt máy.
Trong trường hợp bắt buộc phải nổ máy thì phải lấy gió ngoài để khí hydrocarbon CO2, CO trong xe khuếch tán nhanh, hạn chế các nguy cơ có thể xảy ra. Rò rỉ hệ thống khí ga ở trên xe hơi.
Đối với việc sử dụng xe hơi thì chúng ta thấy là khi mà ngủ thì là chúng ta phải tìm được chỗ thoáng, tìm chỗ thoáng khí và chỉ dừng ở cái thời gian ngủ nên là dưới 10 phút, tối đa là 15 phút, và có thể hé một chút cái khe cửa kính xuống và chúng ta để chuông để mà đánh thức chính mình.
Thói quen ngủ trên xe ô tô rất nguy hiểm, người dân tuyệt đối không nên ngủ hay nghỉ ngơi lâu dài trong ô tô, nhất là những loại xe ô tô cũ.
Niên hạn sử dụng đã lâu, trừ trường hợp khẩn cấp.
Bởi việc này còn kéo theo những nguy cơ mất an toàn khác.
Khi gặp trường hợp bị ngạt khí trên xe, mọi người cần mở hết các cửa để không khí tràn vào và đưa ngay nạn nhân ra khỏi nơi có khí độc để nhanh chóng đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đối tượng Đặng Thanh Duyên, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khóm 2.
Phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.